Thưa quý vị, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, việc phòng chống dịch Covid-19.
Trên địa bàn thành phố đã thu được nhiều kết quả quan trọng, đặc biệt là sự đóng góp chung tay.
Của các tầng lớp nhân dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân trong ngoài nước.
Theo báo cáo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm, từ ngày 20 tháng 3 năm 2020 đến nay.
Ban vận động tiếp nhận và phân phối quỹ phòng chống dịch Covid 19 thành phố đã phát động.
Và đã thực hiện, tiếp nhận số tiền hơn 888 tỷ 463 triệu đồng.
Phân phối tiền hàng trị giá 739 tỷ 552 triệu đồng.
Ngoài ra, đơn vị còn tiếp nhận đăng ký ủng hộ hơn 2.293 tỷ đồng ủng hộ mua vaccine phòng dịch.
Trong đó đã nhận hơn 272 tỷ đồng.
Tất cả thông tin ủng hộ đều được đăng tải công khai trên trang thông tin điện tử.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm, http Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Hồ Chí Minh City gov vn.
Mới đây nhất, trong ngày 5 tháng 7 tại trụ sở Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Đại diện công ty cổ phần tập đoàn Tân Long đã trao bản tượng trưng ủng hộ 110 tấn gạo A An.
Hỗ trợ người dân khó khăn tại 22 quận quyện thành phố trên địa bàn tp hcm.
Chung tay cùng chính quyền địa phương tiếp thêm nguồn lực giúp người dân phần nào vượt qua những khó khăn trước mắt.
Đúng với tinh thần không một ai bị bỏ lại phía sau.
Việc trao tặng gạo sẽ được thực hiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Phù hợp với điều kiện thực tế tại từng khu vực như siêu thị không đồng, gian hàng miễn phí.
Xe gạo nghĩa tình hoặc đưa gạo đến tận nhà dân để đảm bảo công tác phòng chống dịch.